Ngày 16 tháng 10, Ủy ban Nhân dân xã Bình Thạnh và xã Bình Đông, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức công bố kết quả xét nghiệm mẫu cá và mẫu nước liên quan đến việc cá chết bất thường tại khu vực khu kinh tế Dung Quất.
Theo kết quả giám định của Trung tâm Kỹ thuật Quan trắc Môi trường, tất cả các mẫu nước khi được xét nghiệm đều không bị ô nhiễm và nằm trong quy chuẩn cho phép.
Liên quan đến nguyên nhân cá chết, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Bình Sơn Lý Thọ cho biết.
Sau khi có kết quả xét nghiệm mẫu nước và mẫu cá chết, nguyên nhân cá chết là do người dân di chuyển lồng bè từ nơi này sang nơi khác nhằm tránh trú mưa bão, dẫn đến việc thay đổi môi trường nước đột ngột nên gây ra chết.
Tại buổi công bố kết quả, Bí thư huyện ủy Bình Sơn Hà Thị Anh Thư khẳng định, huyện Bình Sơn đã xây dựng phương án hỗ trợ chuyển đổi ngành nghề cho các hộ dân trong khu vực để trình lên Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Trước mắt, huyện đã làm việc kêu gọi với một số doanh nghiệp công ty trên địa bàn để thu mua cá bớp cho người dân.
Đối với số cá còn lại, người dân phải đề xuất địa điểm cho rằng không bị ô nhiễm để di chuyển lồng bè tới nuôi, đồng thời cam đoan không tiếp tục nuôi cá trong thời gian tới.